Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ cho biết.
Mực nước đỉnh chiều trên các sông rạch thuộc thành phố Cần Thơ đang tiếp tục lên.
Theo kỳ chiều cường rằm tháng 9 âm lịch và sẽ vượt báo động 3 trong 3 ngày tới.
Theo số liệu lúc 7 giờ ngày 14 tháng 10, mực nước thực đo cao nhất tại trạm Long Xuyên.
Trên sông Hậu là 2,13 m, dưới mức báo động 2 là 0,07 m, tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu là 1,75 m.
Dưới mức báo động 2 là 0,05 m. Dự báo mực nước đỉnh chiều trên các sông rạch trên địa bàn thành phố.
Sẽ tiếp tục lên cao trong 3 ngày tới và đạt đỉnh vào các ngày 16, 17 tháng 10.
Nhằm ngày 18 và 19 tháng 9 âm lịch, đỉnh chiều cao nhất trong đợt triều cường này.
Tại trạm Cần Thơ trên sông Hậu có khả năng lên mức từ 1,90 đến 1,95 m.
Thời gian xuất hiện mực nước đỉnh chiều hàng ngày từ 6 đến 8 giờ và từ 18 đến 20 giờ.
Đồng thời, Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ cũng lưu ý, trong thời điểm chiều lên.
Cần đề phòng có mưa lớn gây ngập lụt kéo dài.